Trong những ngày giáp Tết Kỷ Hợi này, hòa chung không khí chuẩn bị đón Tết tại quê nhà.
Bà con Việt kiều tại Pháp cũng nô nức đi sắm Tết, chuẩn bị cho gia đình những món ăn đậm đà hương vị ngày Tết.
Những ngày này, đến với trung tâm thương mại Thanh Bình Jones, cửa ô Choice, phía nam thủ đô Paris.
Chúng tôi mới cảm nhận được bầu không khí sắm Tết nhộn nhịp, ấm áp, tiếng loa, băng rôn đón Tết.
Mừng xuân Kỷ Hợi rực rỡ, hòa mình vào không khí chợ Tết giống như ở quê nhà.
Với đầy đủ các mặt hàng được nhập khẩu trực tiếp từ Việt Nam và một số nước Đông Nam Á.
Để phục vụ bà con mua sắm Tết, Thanh Bình Juice cũng tổ chức các hoạt động hội chợ Tết vào 2 ngày cuối tuần vừa qua.
Trong đó bà con đến mua sắm được xem chương trình ca nhạc miễn phí.
Cùng với đó là các món ăn truyền thống của Việt Nam như phở, bánh cuốn, bánh khoai và hủ tiếu.
Cùng hòa vào dòng người mua sắm, anh chị Mộng Quyên và Yannick Sos.
Cặp vợ chồng Pháp Việt cũng đã chọn đầy xe đẩy đồ vừa mua như mứt, bánh tét, thanh long, bưởi và bánh chưng. Cho Tết Kỷ Hợi năm 2019 thì công ty Thanh Bình Jeune tại Pháp đã chuẩn bị trước từ 3 tới 4 tháng. Chúng tôi.
Chuẩn bị đặt các cái mặt hàng về đồ khô, đồ đông lạnh trước, sau đó thì gần Tết chúng tôi mới đặt hàng đồ tươi. Tết thì không thể thiếu củ kiệu và lá dong. Đó, các cái mặt hàng về trái cây, đặc biệt là xoài cát Hòa Lộc, sầu riêng Cái Mơn, các mặt hàng mãng cầu dai, thanh long, sapoche. Nói chung đồ truyền thống của mình thì cũng nhiều, ở qua đây đều nhập qua đây hết, mình cũng có thể là mình mua được hết.
Đây là không khí nó không có vui như ở Việt Nam thôi.
Đó, sắp sửa Tết Việt Nam rồi, bây giờ mình đi mua, chuẩn bị mua trái cây về chưng Tết, mời ông bà về ăn Tết.
Chúng tôi đến thăm nhà anh Nguyễn Anh Quân ở ngoại ô thủ đô Paris.
Chứng kiến hội các bạn cựu sinh viên trường Giao thông Vận tải Hà Nội tổ chức gói bánh chưng rất vui nhộn khẩn trương.
Người rửa lá.
Cắt lá đãi đỗ để chuẩn bị gói bánh.
Trong mỗi dịp Tết đến thì Hội người Việt Nam ở đây, trước kia là em cũng tham gia vào trong hội sinh viên.
Thì mỗi năm Tết đến xuân về thì bọn em cũng tổ chức nhiều sự kiện và năm nào thì cũng gói bánh chưng.
Và tổ chức một số các hoạt động ca múa nhạc, nghệ thuật và để giới thiệu quảng bá hình ảnh Việt Nam.
Việt Nam đến với cộng đồng các bạn quốc tế.
Cho dù sinh sống ở đâu, đối với người Việt, ngày Tết không chỉ là khoảng thời gian để sum họp gia đình, gắn kết tình thân.
Mà còn là dịp để mỗi người nhớ về cội nguồn, giữ gìn truyền thống cho con cháu.